Liên tục phát hiện các lái xe dương tính với ma túy tại Lào Cai.
Đây là kết quả làm việc trong những ngày vừa qua của lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai.
Tại một số vị trí trên tuyến quốc lộ 4D, tỉnh lộ 151, tỉnh lộ 156 và đường km 4.
Tại tỉnh lộ 151, khu vực thị trấn Tằng Loỏng, huyện Bảo Thắng.
Lực lượng chức năng kiểm tra và phát hiện hai trường hợp lái xe đầu kéo dương tính với ma túy.
Tiếp đó, tại tỉnh lộ 156 thuộc địa phận huyện Bát Xát.
Lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện một trường hợp lái xe chở khách dương tính với ma túy.
Trước đó, tại quốc lộ 4D, đoạn qua xã Cốc San, huyện Bát Xát.
Lực lượng liên ngành cũng phát hiện một trường hợp lái xe biển kiểm soát 21C 02972.
Có dấu hiệu nghi vấn sử dụng ma túy.
Như vậy, tính từ ngày 23 tháng 1 đến nay, lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai.
Đã tiến hành kiểm tra khoảng trên 300 lượt phương tiện.
Phát hiện 8 lái xe dương tính với chất ma túy, trong đó có 4 lái xe khách.